Nhằm tạo ra nền tảng tăng cường kết nối giữa các doanh nghiệp đầu chuỗi đang tìm nguồn cung ứng tại Việt Nam.
Và các doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam, sáng nay ngày 23 tháng 7.
Sự kiện kết nối ngành công nghiệp hỗ trợ 2020 đã diễn ra tại Hà Nội.
Tại sự kiện, hơn 100 doanh nghiệp ngành công nghiệp hỗ trợ bao gồm các doanh nghiệp đầu chuỗi như VinFast.
Ô tô Trường Hải, Panasonic, Samsung, Ford, Mitsubishi Motor Việt Nam đã gặp gỡ.
Kết nối với các nhà cung cấp sản xuất linh kiện, sản phẩm công nghiệp hỗ trợ trong các lĩnh vực như kim khí.
Điện tử, nhựa, cao su và tự động hóa.
Tại sự kiện, các doanh nghiệp đã tham gia trưng bày sản phẩm và chia sẻ những thông tin cập nhật nhất.
Về sự phát triển và những công nghệ mới trong ngành công nghiệp chế tạo.
Tham gia sự kiện, các doanh nghiệp đầu chuỗi bày tỏ mong muốn tìm kiếm và hợp tác với các doanh nghiệp linh kiện Việt Nam.
Trong danh sách đủ điều kiện, đồng thời cam kết sẽ đồng hành và hỗ trợ các doanh nghiệp ở mức ngấp nghé đủ điều kiện.
Để các doanh nghiệp này có thể đáp ứng các điều kiện tham gia chuỗi cung ứng của các doanh nghiệp đầu chuỗi.